hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

tổng số kf hiện đang điều trị là bốn trăm hai mươi tám trường hợp
Tại Hà Nội. Theo đó, thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết, hiện nay toàn thành phố có 68 điểm đang phong tỏa, tổng số ca F0 hiện đang điều trị là 428 trường hợp. Cụ thể về tình hình dịch, tính từ giai đoạn thực hiện nghị quyết 128 từ ngày 11 tháng 10 đến hết ngày 4 tháng 11.
Toàn thành phố có 675 ca mắc covid mười chín, trung bình có 29,4 ca mỗi ngày.
Trong đó có 195 ca ngoài cộng đồng chiếm 28,9%, 385 ca tại khu cách ly chiếm 57.
74 ca tại khu phong tỏa mười một và 21 ca nhập cảnh chiếm ba.
Toàn thành phố hiện có 8 chùm ca bệnh đang ghi nhận các ca mắc bao gồm.
Một, chùm ca bệnh mới tại xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm đã ghi nhận 30 ca mắc, trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận 23 ca mắc mới. 2.
Chùm ca bệnh tại thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh đã ghi nhận 122 ca mắc, trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận 14 ca mắc mới.
Ba, chùm ca bệnh tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 141 ca mắc, trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận 10 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai đã ghi nhận 24 ca mắc, trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận một ca mắc mới.
Năm, chùm ca bệnh mới tại xã An Khánh, huyện Hoài Đức đã ghi nhận 14 ca mắc. Trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận một ca mắc mới.
6. Chùm ca bệnh tại đường Bưởi, Cống Vị, quận Ba Đình trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận 17 ca mắc mới.
Chùm ca bệnh tại Thủ Lệ, Ngọc Khánh, quận Ba Đình trong ngày 4 tháng 11 ghi nhận 6 ca mắc.
Tám, chùm ca bệnh tại Phú La, quận Hà Đông trong ngày.
chín trùm ca bệnh tại hà đông trong ngày bốn tháng mười một ghi nhận chín ca mắc
Về công tác điều trị, Hà Nội hiện có 556 trường hợp F đang điều trị tại các bệnh viện trung ương và thành phố.
Số ca tử vong do covid mười chín trên toàn địa bàn tính từ đầu mùa dịch cho đến nay là 40 trường hợp.
Hà Nội đã tiêm được 9 943 381 mũi, trong đó có 6 054 915 mũi 1, đạt 92,5% dân số trên 18 tuổi và 69,6% tổng dân số.
Tiêm được 3 888 466 mũi 2, đạt 59,4 dân số trên mười tám tuổi và 44,7 tổng dân số.
Cũng liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Hà Nội vừa qua, các cán bộ, nhân viên của nhà xuất bản Tư pháp phải đi cách ly tập trung.
vì có liên quan đến một trường hợp mắc COVID-19 vừa được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội công bố.
Theo đó, vừa qua, lực lượng chức năng lập hàng rào tạm thời phong tỏa nhà xuất bản Tư pháp nằm trên đường Trần Quốc Toản thuộc phường Trần.
Hưng Đạo, Hoàn Kiếm, Hà Nội, đồng thời đưa hàng chục nhân viên tại đây đi cách ly tập trung vì có liên quan đến ca f.
Được biết, các cán bộ nhân viên thuộc nhà xuất bản Tư pháp có liên quan đến một trường hợp F vừa được công bố.
Ngay lập tức, lực lượng chức năng đã tạm thời phong tỏa nhà xuất bản.
Toàn bộ nhân viên làm việc tại nhà xuất bản Tư pháp đã được lấy mẫu xét nghiệm COVID-19, đồng thời truy vết những người có liên quan.
Sau đó xe buýt cũng có mặt trên đường Trần Quốc Toản để vận chuyển công dân đi cách ly tập trung.
Trong những ngày này, Hà Nội đã và đang ghi nhận số ca mắc ngày càng tăng.
Đặc biệt là ngày hôm qua, mùng 4 tháng 11, thành phố Hà Nội ghi nhận 104 ca mắc COVID-19.
Mới, trong đó có 64 ca tại cộng đồng, 31 ca tại khu cách ly và 9 ca tại khu vực phong tỏa.
Các ca mắc covid mười chín mới phân bố tại quận huyện như sau.
Ba Đình 21 ca, Gia Lâm 15 ca, Hà Đông 12 ca, Mê Linh 12 ca, Quốc Oai 9 ca, Hoàng Mai 6 ca, Long Biên 5 ca, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hai Bà Trưng mỗi nơi 4 ca.
Đông Anh 3 ca, Cầu Giấy, Thanh Xuân mỗi nơi 2 ca, Tây Hồ, Sóc Sơn, Đống Đa, Quốc Oai, Hoài Đức mỗi nơi 1 ca.
Phân bố theo các chùm ca bệnh và ổ dịch như sau.
Chùm liên quan đến ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 23 ca, chùm liên quan ổ dịch đường Bưởi Cống Vị 16 ca, chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng 13 ca.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt là 13 ca, chùm liên quan đến ổ dịch tại Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai 10 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông 9 ca, chùm liên quan đến các tỉnh có dịch 6 ca, chùm liên quan đến ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh 5 ca.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 4 ca, chùm sàng lọc ho sốt 3 ca, chùm liên quan đến ổ dịch Phú Vinh Hoài Đức 1 ca và chùm ổ dịch Nam Dừa Lĩnh Nam 1 ca.
Phân bố 64 ca cộng đồng theo chùm bao gồm: chùm liên quan đến ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 21 ca, chùm liên quan ổ dịch đường Bưởi Cống Vị 16 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông 9 ca, chùm liên quan các tỉnh có dịch 2 ca, chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh 5 ca, chùm sàng lọc ho sốt 3 ca, chùm ổ dịch Nam Dư Lĩnh Nam 1 ca.
Phân bố 64 ca cộng đồng theo quận huyện cụ thể như sau.
Ba Đình 21 ca, Hà Đông 12 ca, Gia Lâm 12 ca, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng mỗi nơi 3 ca, Thanh Xuân, Bắc Từ Liêm, Đông Anh, Long Biên mỗi nơi 2 ca.
Tây Hồ, Sóc Sơn, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm và Mê Linh, mỗi nơi một ca.
Chùm liên quan đến ổ dịch Phú La Hà Đông có 9 ca đều là các bệnh nhân đi xét nghiệm sàng lọc chủ động có kết quả dương tính.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, các bệnh viện của Hà Nội luôn sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống ở mức cao nhất, chuẩn bị đầy đủ nhân lực, trang thiết bị để đáp ứng với các cấp độ.
Là một trong những cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19, thời gian qua, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang luôn tuân thủ nghiêm ngặt công tác phòng chống dịch COVID-19 để phát hiện sớm ca bệnh, cảnh báo tránh lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo đó, tất cả 100% bệnh nhân, người nhà bệnh nhân, khách mời đến bệnh viện đều phải khai báo y tế.
Với trường hợp có triệu chứng lâm sàng hoặc có yếu tố dịch tễ đều phải làm xét nghiệm ngay lập tức.
Trước khi vào viện điều trị nội trú, 100% bệnh nhân, người nhà bệnh nhân dù có triệu chứng hay không đều phải làm xét nghiệm, kết quả âm tính mới được ở lại.
Định kỳ, cứ một tuần, bệnh nhân xét nghiệm một lần theo đúng quy định.
Ngoài ra, 100% nhân viên y tế, bác sĩ, điều dưỡng, hộ lý, nhân viên nhà ăn, bảo vệ tại bệnh viện cũng được xét nghiệm một tuần một lần.
Đến thời điểm này, bệnh viện đón tiếp 800 bệnh nhân ngoại trú mỗi ngày, có gần 500 bệnh nhân nội trú.
Chia sẻ về vấn đề năng lực chẩn đoán điều trị, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang Nguyễn Văn Thường cho biết.
Tính đến nay, bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị cho gần 900 bệnh nhân COVID-19.
Hiện, bệnh viện đang điều trị cho hơn 150 bệnh nhân, trong đó có 6 bệnh nhân thở oxy, thở máy, 2 bệnh nhân lọc máu.
Bệnh viện được giao 250 giường điều trị các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Hiện tại theo phương án 1, bệnh viện đang kích hoạt 150 giường, đồng thời đảm bảo sẵn sàng các trang thiết bị phòng hộ thuốc men.
Còn tại Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, thời gian qua vẫn triển khai song song hai nhiệm vụ vừa khám chữa bệnh, vừa điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đến nay, bệnh viện đã hỗ trợ điều trị thu dung cho hơn 1.000 bệnh nhân COVID-19 tại khu đền Lử Ba.
Để kiểm soát linh hoạt, an toàn, đặt cảnh báo phòng chống dịch ở mức độ cao nhất, 100%
Người ra vào bệnh viện phải khai báo y tế, khai thác các yếu tố liên quan đến vùng dịch.
Đặc biệt là vùng đỏ, da cam, vàng để tăng sàng lọc, phân luồng cũng như làm xét nghiệm.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đống Đa Phạm Bá Hiền cho biết.
Hiện nay, hàng ngày, bệnh viện đón tiếp khoảng từ 600 đến 800 bệnh nhân đến khám bệnh.
Khoảng 30 đến 70 trường hợp có triệu chứng nghi ngờ cần phải xét nghiệm.
Thậm chí có thời điểm lên tới 100 đến 150 trường hợp cần phải sàng lọc xét nghiệm hàng ngày.
Để phòng tránh lây nhiễm, bệnh nhân nội trú, bệnh viện quán triệt không có người vào thăm nom.
Những trường hợp nặng sẽ cố định người chăm sóc.
Bệnh viện quán triệt nhân viên và bệnh nhân hạn chế giao lưu.
Ở các khoa phòng, đảm bảo nguyên tắc 5K trong công tác khám chữa bệnh tại bệnh viện.
Và bố trí sắp xếp phòng khám theo giờ, tránh tập trung đông người.
Bên cạnh đó, bệnh viện đã xây dựng các kế hoạch, phương án để chuẩn bị nhân lực.
Vật tư thuốc men, phương tiện phòng hộ, trang thiết bị, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Khi tình hình dịch bệnh tăng lên.
Đề cập đến vấn đề này, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Rút bài học kinh nghiệm sâu sắc từ công tác phòng chống dịch thời gian qua.
Tại tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Hà Nội xác định y tế cơ sở là trọng yếu, trụ cột trong phòng chống dịch giai đoạn mới.
Các trạm y tế, đội y tế lưu động tại khu cách ly phong tỏa vẫn đang duy trì hoạt động.
Để đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Để đảm bảo khả năng thu dung điều trị của các cơ sở khám chữa bệnh.
Thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh đặt cảnh báo phòng chống dịch covid mười chín.
Ở mức cao nhất, không được chủ quan trước nguy cơ dịch bệnh.
Cùng đó, bà Hà nhấn mạnh, các đơn vị thường xuyên đánh giá việc thực hiện.
Bảo vệ, phòng khám an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Các cơ sở tăng cường chỉ định xét nghiệm sớm đối với người bệnh.
Người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế có biểu hiện nghi ngờ.
Sàng lọc chỉ định xét nghiệm cho người bệnh điều trị ngoại trú, nội trú.
Lưu ý tại các khoa cấp cứu, hồi sức tích cực, chạy thận chu kỳ.
Bệnh nhân cao tuổi, người mắc các bệnh mạng tính, hội chứng cúm, viêm phổi nặng hay thở máy.
Để chỉ định xét nghiệm cách ly kịp thời.
Tuyệt đối không để tình trạng phát hiện muộn các ca bệnh.
Chuyển sang một thông tin khác liên quan đến dịch bệnh tại tp hcm.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Trong buổi họp báo định kỳ thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Thì thời gian này, số ca mắc mới, nhập viện và tử vong tăng lên.
Tình hình dịch COVID-19 ở tp hcm vẫn diễn biến phức tạp khó lường.
Ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Trong 2 tuần qua, tp hcm đang ở cấp độ 2 dựa vào ba tiêu chí đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, nếu xét về tiêu chí số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 người mỗi tuần.
Ông Châu cho rằng thành phố Hồ Chí Minh nằm ở cấp độ 3.
Nhưng vì nhờ những tiêu chí khác như tiêm vaccine.
Ngừa covid mười chín, tính đáp ứng của hệ thống điều trị nên tp hcm được xét ở cấp độ hai.
Nếu tính số ca mắc mới, thành phố Hồ Chí Minh vẫn ở cấp 3.
Ông Châu khẳng định lại và cho biết trong 1 đến 2 tuần vừa qua.
Số ca mắc mới có chiều hướng tăng dù vẫn ở cấp độ 2.
Số ca nhập viện ở tầng 2 cũng tăng nhẹ.
Lý giải về vấn đề này, ông Châu cho biết.
Một phần do các quận huyện đang thu dần các khu cách ly tập trung.
Nên có một số bệnh nhân có bệnh nền chuyển đến bệnh viện để điều trị.
Ngoài ra, mặc dù thành phố Hồ Chí Minh có độ phủ vaccine cao.
Nhưng nhiều người dân từ các tỉnh thành trở về chưa được tiêm vaccine.
Chính vì vậy, ông Châu đặc biệt nhấn mạnh.
Nếu không kiểm soát tốt dịch bệnh thì có nguy cơ dịch bệnh sẽ tiếp tục gia tăng.
Khi tp hcm gỡ bỏ giãn cách xã hội, nguy cơ tiếp xúc với nhau sẽ nhiều hơn.
Nếu không tuân thủ biện pháp 5K và các biện pháp phòng chống dịch.
Thì số ca mắc mới sẽ tăng lên cao.
Ông Châu nói và cảnh giác vấn đề này.
Bởi vì nếu số ca mắc mới tăng cao.
Sẽ dẫn đến số bệnh nhân nặng nhập viện cũng sẽ gia tăng.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết.
Có ngày tp hcm đã ghi nhận khoảng 1 ca mắc mới.
Khiến cho tổng số người mắc covid mười chín ngày càng tăng.
Bên cạnh đó, số ca nhập viện trong những ngày gần đây cũng tăng.
Từ ngày 1 tháng 11 là 989 ca, ngày 2 tháng 11 là 1.025 ca và ngày 3 tháng 11 là 941 ca.
Bên cạnh đó.
Số ca tử vong cũng tăng lên.
Nếu như ngày 30 tháng 10 chỉ có 21 bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Thì trong ngày 31 tháng 10 đã tăng lên 25 ca.
Ngày 1 tháng 11 tăng lên 31 ca và ngày 2 tháng 11 tăng lên 40 ca.
Qua các con số thống kê cho thấy.
Tình hình dịch ở tp hcm vẫn diễn biến phức tạp khó lường.
Ông Hải nói và cho biết.
Một bộ phận người dân vẫn chưa tuân thủ nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Ông dẫn chứng như.
Phố đi bộ Nguyễn Huệ có nhiều người tụ tập nhảy múa.
Không giữ khoảng cách, không đeo khẩu trang.
Các nhà hàng quán ăn nhiều nơi chưa tuân thủ quy định.
Do vậy, ông Hải đề nghị người dân tiếp tục thực hiện nghiêm quy định của ngành y tế.
Lực lượng chức năng địa phương cần xử phạt nghiêm các trường hợp không tuân thủ quy định phòng dịch.
Tiến sĩ Vĩnh Châu cho biết.
Theo khảo sát của Sở Y tế tp hcm.
Trong số f đang điều trị ở tầng hai.
Có khoảng 14% trường hợp chưa tiêm vaccine.
Khoảng 90% trong số này là người dưới 18 tuổi điều trị ở các bệnh viện nhi.
Một thống kê khác được bác sĩ Vĩnh Châu thông tin.
Đó là có 86% F mới nhập viện đã tiêm ít nhất một hoặc hai liều vaccine.
Đây là khảo sát được thực hiện cách đây 2 ngày tại tất cả các bệnh viện ở thành phố.
Dựa trên số lượng f đang nằm viện.
Không bao gồm người tự cách ly hoặc ở khu cách ly quận huyện.
Trả lời báo chí về tình trạng.
Nhiều người dân chủ quan khi cho rằng.
Sau khi tiêm vaccine thì sẽ không nhiễm covid mười chín.
Ông Châu đã thông tin về một kết quả khảo sát cắt ngang.
Được Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thực hiện từ giữa tháng mười.
10 trên 349 bệnh nhân ở tầng điều trị thứ ba.
Gồm 45% là bệnh nhân nhẹ và 55% là bệnh nhân nặng.
Theo ông Châu, bệnh nặng là khi bệnh nhân bắt đầu phải thở oxy.
Thở máy không xâm lấn và thở máy xâm lấn hoặc điều trị ECMO.
Bệnh nhẹ là phải điều trị nhưng không cần thở oxy.
Khi so sánh, các bác sĩ nhận thấy nhóm chưa tiêm vaccine.
Thì 74% bệnh nhân nặng, 26% bệnh nhân nhẹ.
Với nhóm đã tiêm vaccine ngừa có 40% bệnh nhân nặng, 60% bệnh nhân nhẹ.
Nếu tiêm một mũi vaccine thì 49% bệnh nhân nặng, 51% bệnh nhân nhẹ.
Khi tiêm hai mũi vaccine chỉ còn 12% bệnh nặng và 88% bệnh nhẹ.
Đáng chú ý, khảo sát cho thấy nhóm đã tiêm đủ vaccine.
Chỉ có một trường hợp phải thở máy xâm lấn, 5 trường hợp thở oxy.
Trong khi nhóm tiêm một mũi có 10 trường hợp thở máy xâm lấn.
Còn nhóm không tiêm vaccine thì có đến 54.
Trường hợp thở máy xâm lấn và có 3 trường hợp phải điều trị ECMO.
Theo ông Châu, con số khảo sát này một lần nữa xác nhận lại thông tin.
Mà tất cả y văn trên thế giới đều đã công bố, đó là nếu tiêm vaccine.
Thì khả năng mắc bệnh nặng khi nhiễm sẽ giảm đi đáng kể.
Ông Châu nói, dù tiêm đủ vaccine vẫn có tỷ lệ nhiễm.
Và nếu không được điều trị kịp thời thì vẫn có thể có trường hợp tử vong.
Thưa quý vị, một thông tin khác về thành phố Hồ Chí Minh là thành phố đang nỗ lực thúc đẩy tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ em.
trong độ tuổi từ 12 đến 17, dự kiến hoàn thành vào ngày 6 tháng 11.
Theo nhiều chuyên gia, việc này sẽ giúp học sinh an toàn hơn trước đại dịch.
Tiến tới việc có thể mở cửa trường học sớm hơn dự kiến.
Ông Nguyễn Văn Hiếu, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Sở sẽ trình Ubnd tp phương án cho học sinh lớp 9 và lớp 12 đi học lại.
Kể từ đầu tháng 12, thay vì từ đầu tháng 1 năm 2022 như trước.
Theo ông Hiếu, thành phố có hơn 1.500 trường học được chưng dụng.
Trong công tác phòng chống dịch.
Hiện nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận huyện đã chuyển giao lại hơn 250 trường.
Dù đang học trực tuyến nhưng ngành giáo dục thành phố luôn trong tư thế sẵn sàng.
Để chuyển sang học trực tiếp, ông Hiếu nói.
Việc tổ chức đi học trở lại, ông Hiếu cho hay, sở sẽ lấy ý kiến.
Của các sở ngành và phụ huynh học sinh.
Theo ông, cấp độ dịch ở các quận huyện, tiến độ tiêm vaccine cho học sinh.
Là cơ sở quan trọng để Sở Tham mưu UBND tp hcm quyết định cho các trường đi học trở lại.
Trong đó, ưu tiên học sinh lớp 9, lớp 12 và những học sinh đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đầu tháng 12, sau khi học sinh hoàn tất tiêm mũi 2, sở sẽ phối hợp với các quận huyện.
Đánh giá mức độ an toàn để học sinh đến trường.
Phải an toàn và an toàn thì mới đến trường, ông Hiếu nhấn mạnh.
Ông Nguyễn Văn Yên, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Hùng Vương, quận 5 cho biết.
Dù trường đang được huy động làm điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nhưng ban giám hiệu cũng đang nghiên cứu xây dựng kế hoạch để đón học sinh trở lại trường.
Theo bộ tiêu chí của ngành y tế và ngành giáo dục.
Tính đến nay, đội ngũ giáo viên, cán bộ, nhân viên nhà trường cơ bản đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Tỷ lệ này với học sinh là hơn 90.
Với những phụ huynh chưa đồng ý cho con tiêm vaccine, nhà trường đang vận động để phụ huynh hiểu rõ hơn lợi ích.
Giúp các em có thể được tiêm vét trong vài ngày tới, ông Yên nói.
Ông Phạm Phương Bình, hiệu phó trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân, tp Thủ Đức cho rằng.
Cuối tháng 11, công tác tiêm hai mũi vaccine cho học sinh gần như hoàn tất.
Riêng trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân có đến hơn 99% học sinh đã tiêm mũi 1.
Đến cuối tháng 11, công tác sửa chữa, chỉnh trang trường lớp sau thời gian tham gia công tác chống dịch của các trường.
Cũng hoàn thiện để đảm bảo đón học sinh đến trường.
Liên quan đến vấn đề thời gian này, các ca F0 tại tp hcm vẫn tiếp tục tăng.
Thì mới đây trong buổi họp báo định kỳ thông tin về tình dịch bệnh trên địa bàn.
Bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Trong 1 đến 2 tuần vừa qua, số ca mắc mới tăng trở lại.
Điều này cho thấy dù đã được tiêm vaccine thì nguy cơ dịch bệnh vẫn xảy ra.
Theo đó, thông tin về số ca nhập viện hiện nay tăng.
Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết, trước đó thành phố đã có kịch bản ứng phó với từng cấp độ khác nhau.
Hiện thành phố đang ở cấp độ 2, tuy nhiên về số ca mắc mới, thành phố vẫn ở cấp độ 3.
Lý giải về số ca f tăng, bác sĩ Châu cho biết.
Theo số liệu từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Sở nhận thấy trong 1 đến 2 tuần vừa qua, số ca mắc mới tăng trở lại.
Số ca mắc này tăng sẽ kéo theo số ca nhập viện tại tầng 2 tăng nhẹ.
Bác sĩ Châu nhấn mạnh, nếu chúng ta không kiểm soát tốt thì số ca mắc mới sẽ tăng nhiều hơn.
Nguyên nhân có thể là do sau giãn cách, nguy cơ tiếp xúc với nhau nhiều hơn.
Bên cạnh đó, dù độ phủ vaccine ngừa COVID-19 tại tp hcm cao.
Nhưng hiện có nhiều người từ các tỉnh về tp hcm.
Chí Minh làm việc vẫn chưa được tiêm vaccine nên cần phải cảnh giác.
Bởi số ca mắc mới tăng sẽ kéo theo bệnh nặng tăng cao.
Vừa rồi sở đã tiến hành khảo sát F nhập viện tại tầng hai.
Trong đó có 14% chưa tiêm vaccine và 90% người dưới 18 tuổi, bác sĩ Châu nhấn mạnh.
Thông tin thêm về vấn đề này, bác sĩ Châu cho biết có 86% trường hợp là F đã tiêm một hoặc hai mũi vaccine nhập viện tại tầng 2.
Tuy nhiên, đa số các trường hợp này triệu chứng nhẹ và không cần hồi sức.
Thông điệp đưa ra là dù đã được tiêm vaccine thì nguy cơ dịch bệnh vẫn xảy ra.
Do đó, mong mọi người hãy tuân thủ đúng các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt là tuân thủ các quy định 5K.
Bác sĩ Châu nhấn mạnh. Thưa quý vị và các bạn.
Chuyển sang một thông tin khác, nhận được nhiều sự quan tâm của quý khán giả về tình hình dịch bệnh.
Theo đó thì nhiều tỉnh thành trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long đang căng mình dập dịch.
và rất cần sự chung tay hỗ trợ từ các địa phương khác trong cả nước.
Trước việc đang bị đỏ hóa từ vùng xanh.
Tỉnh Bạc Liêu đã thành lập thêm nhiều cơ sở thu dung điều trị COVID-19 đặt tại huyện Vĩnh Lợi và huyện Hòa Bình.
Nhiều địa phương đơn vị trong nước đã cử đoàn cán bộ trực tiếp đến Bạc Liêu.
Để hỗ trợ ủng hộ vật chất, tinh thần, trang thiết bị, nhân lực.
Nhằm góp phần giúp điểm nóng Bạc Liêu sớm ngăn chặn đẩy lùi đại dịch.
Trong đó, Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm đã chi viện 10 y bác sĩ chuyên môn có kinh nghiệm phòng chống dịch covid mười chín.
Hỗ trợ 35 liều vaccine AstraZeneca và 18 liều Pfizer.
Bệnh viện Thống nhất tp hcm hỗ trợ 5 liều AstraZeneca, hai máy xét nghiệm pcr.
Phối hợp với các chuyên gia của Bệnh viện Chợ Rẫy thiết lập những trạm xét nghiệm.
Tại trung tâm y tế thị xã Giá Rai và trung tâm y tế huyện Phước Long.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh cũng vừa dẫn đầu đoàn công tác đến thăm.
Chia sẻ kinh nghiệm, đồng thời hỗ trợ tỉnh Bạc Liêu phòng chống dịch covid mười chín.
Tại buổi làm việc.
Chủ tịch UBND Bạc Liêu Phạm Văn Thiểu cho biết, do tiềm lực có hạn nên tỉnh đang gặp nhiều khó khăn.
Nhất là thiếu trang thiết bị và kinh nghiệm xử lý trong phòng chống dịch covid mười chín.
Theo ông Thiều, số ca mắc mới đã vượt quá kịch bản mà Bạc Liêu xây dựng.
Dịp này, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương đã trao tặng cho tỉnh Bạc Liêu 3 tỷ đồng.
Và nhiều trang thiết bị y tế để hỗ trợ Bạc Liêu trong phòng chống dịch.
Đoàn công tác của tỉnh Đồng Nai do ông Cao Tiến Dũng, Chủ tịch UBND tỉnh làm trưởng đoàn.
Cũng đã đến thăm, chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ Bạc Liêu 2 tỷ đồng thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Dũng cho biết, sắp tới Đồng Nai sẽ hợp tác, trao đổi kinh nghiệm, hỗ trợ Bạc Liêu.
Nhằm góp phần giúp cho tỉnh sớm ngăn chặn và đẩy lùi đại dịch covid mười chín.
Ông Trần Quang Hiền, Giám đốc Sở Y tế tỉnh An Giang cho biết, vừa ban hành kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho khoảng 200.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn.
An Giang tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chiến dịch bao phủ vaccine vì hiện tỉnh mới đạt được có hơn 90% mũi 1 và 20% mũi 2 cho toàn dân.
Thông tin về hoạt động tri viện nhân lực cho các tỉnh miền Tây chống dịch.
Bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm, chiều 4 tháng 11 cho biết.
Việc hỗ trợ các tỉnh được xem là nhiệm vụ chỉ đạo tuyến của thành phố được thực hiện từ nhiều năm nay.
Liên quan đến phòng chống covid mười chín.
Vừa qua có 3 tỉnh bao gồm Sóc Trăng, Bạc Liêu và An Giang đã có 3 đội y bác sĩ luân phiên trực tiếp hỗ trợ điều trị bệnh nhân nặng.
Bên cạnh trực tiếp hỗ trợ, các bệnh viện tuyến cuối của thành phố cũng thường xuyên hội chẩn trực tuyến.
Chia sẻ kinh nghiệm thu dung điều trị f tại nhà và tại các bệnh viện.
Đây cũng là giải pháp khi hỗ trợ các tỉnh phòng chống dịch.
Điều này sẽ giảm tình trạng bệnh nặng quá sức điều trị chuyển về tp hcm, bác sĩ Châu cho hay.
Trước tình trạng số ca mắc covid mười chín tại đồng bằng sông Cửu Long tăng nhanh.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp, Trung tâm đáp ứng khẩn cấp các sự kiện y tế công cộng cho rằng.
Dù số ca mắc tại nhiều tỉnh tăng nhưng vẫn tập trung tại một số ổ dịch, do đó cần phong tỏa ổ dịch gọn nhất có thể.
Theo ông Trần Đắc Phu, cần phải đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine covid mười chín tại các địa phương này.
Theo thống kê, những người đã tiêm vaccine COVID-19 đều ở mức nhẹ, nguy cơ bệnh tiến triển nặng và tử vong là rất thấp.
Do đó cần phải thực hiện cách ly tại chỗ, nâng cao hệ thống y tế cơ sở, xã phường trong việc theo dõi, tư vấn cho người bệnh.
Tuy vậy, hệ thống y tế cơ sở cũng phải sẵn sàng oxy và các phương tiện điều trị trong trường hợp số ca bệnh phải nhập viện điều trị tăng nhanh, ông Phu khuyến cáo.
Cũng theo ông, các địa phương cần đánh giá cấp độ dịch tới tận cấp xã, tránh tình trạng chỉ vì một ổ dịch nhỏ ở các xã, huyện trên địa bàn mà đánh giá chung cả tỉnh, thành phố.
Từ đó địa phương mới có thể đưa ra các biện pháp phòng chống dịch phù hợp, không ảnh hưởng tới người dân trên địa bàn cũng như tỉnh, thành phố khác.
Điều này cũng giúp cho các địa phương thực hiện mục tiêu kép phòng chống dịch COVID-19 và phát triển kinh tế.
Tại Bắc Giang hiện nay tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang thì trong ngày 4 tháng 11, trên địa bàn tỉnh phát hiện thêm 68 F0, trong đó có 35 F0 phát hiện ngoài cộng đồng, 33 F0 phát hiện trong các khu cách ly.
Cụ thể, 24 F0 phát sinh trong khu cách ly tập trung là các F1 có liên quan tới điểm dịch trong khu công nghiệp khởi phát vào ngày 28 tháng 10 năm 2021.
F có liên quan đến F là NVH khởi phát tại huyện Yên Thế ngày 2 tháng 11 năm 2021.
F liên quan đến F là nhân viên quán cà phê phố tại huyện Lạng Giang.
Đáng chú ý, có 9 F là các trường hợp đi từ tỉnh ngoài về địa phương.
Hai trường hợp là lái xe đường dài đi từ các tỉnh có dịch về.
Bảy trường hợp đi từ miền Nam về đã được cách ly tại các khu cách ly tập trung.
Ngoài ra, có 2 F chưa rõ yếu tố dịch tễ, một trường hợp là nhân viên y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Một trường hợp là nhân viên y tế trung tâm y tế huyện Yên Dũng.
Như vậy, từ ngày 26 tháng 10 đến nay, trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã ghi nhận 182 F.
Trong ngày bốn tháng mười một, tỉnh Bắc Giang có hai bệnh nhân khỏi bệnh được ra viện.
Hiện còn 36 f đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
F điều trị tại bệnh viện giã chiến số 2 tỉnh Bắc Giang.
Các bệnh nhân còn lại đang được đưa đến các cơ sở y tế điều trị.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và phục vụ điều tra truy vết các ca bệnh, ngăn chặn nguồn lây.
Chủ tịch ubnd tỉnh Lê Ánh Dương yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Các huyện, thành phố hướng dẫn 100% các cơ sở sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Tạo mã QR địa điểm, in và dán, đặt tại các nơi dễ thấy, thuận tiện cho người vào ra.
Quét mã QR. Công việc này phải hoàn thành trước ngày sáu.
Trong ngày hôm nay, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Giang Phan Thế Tuấn đã kiểm tra công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín và chuẩn bị sản xuất tại một số doanh nghiệp.
Trong khu công nghiệp Quang Châu, huyện Việt Yên.
Sau khi đi kiểm tra thực tế tại một số doanh nghiệp, ông Phan Thế Tuấn nhận định.
Nguy cơ dịch bệnh trong các doanh nghiệp tại khu công nghiệp vẫn còn rất lớn.
Vì vậy, để chuẩn bị tốt cho hoạt động sản xuất kinh doanh trở lại bình thường.
Các doanh nghiệp cần phải phối hợp chặt chẽ, thường xuyên với chính quyền địa phương.
Làm tốt công tác chống dịch covid mười chín ngay tại doanh nghiệp.
Về bố trí đưa đón công nhân quay trở lại làm việc.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Giang yêu cầu đối với phân xưởng có công nhân f.
Các doanh nghiệp chưa được cho công nhân đi làm trở lại ngay mà cần phải tiếp tục theo dõi.
Kiểm tra để có biện pháp xử lý kịp thời, đảm bảo tuyệt đối an toàn trong phòng chống dịch.
Công nhân đang cư trú ở các địa phương trong tỉnh có thể triển khai phương án.
Cho công nhân tự đi làm bằng phương tiện cá nhân.
Hoặc là doanh nghiệp trực tiếp bố trí xe đưa đón khi công nhân có yêu cầu.
Đối với các công nhân ngoài tỉnh bắt đầu trở lại làm việc tại doanh nghiệp.
Dù đã có kết quả xét nghiệm âm tính 3 lần, song doanh nghiệp vẫn phải phối hợp với địa phương.
Nơi công nhân cư trú bố trí thêm thời gian theo dõi 7 ngày trước khi vào làm việc.
Chuyển sang thông tin tại Hải Phòng, mới đây, tin từ Ủy ban nhân dân huyện An Dương cho biết.
Huyện này đã quyết định cho học sinh của các trường trung học cơ sở, tiểu học và mầm non của xã An Đồng.
Nghỉ học từ sáng mùng 5 tháng 11 để lấy mẫu xét nghiệm vì xuất hiện hai học sinh tiểu học nghi dương tính COVID-19.
Đây là biện pháp nhằm đảm bảo an toàn công tác phòng chống dịch COVID-19 cho học sinh trên địa bàn xã An Đồng.
Cụ thể ngày 4 tháng 11, cơ quan chức năng xét nghiệm mẫu gộp 5 người trong một gia đình.
Tại xã An Đồng cho kết quả nghi ngờ dương tính covid mười chín.
Gồm anh BVH sinh năm 1986, chị ITH.
Và ba con bao gồm cháu BTP sinh.
Năm 2012, học lớp 4 trường tiểu học An Đồng.
Và BTT sinh năm 2014, học lớp 2 trường tiểu học An Đồng.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm nghi ngờ dương tính covid.
Mười chín, lực lượng chức năng đã tiến hành truy vết các trường hợp tiếp xúc.
Phun khử trùng khu vực gia đình có kết quả nghi ngờ.
Đồng thời thông báo để trường tiểu học An Đồng cho học sinh các lớp có hai cháu nhỏ.
Nghi ngờ dương tính covid mười chín tạm nghỉ học trong ngày bốn.
Liên quan tới 5 trường hợp trong một gia đình.
trú tại xã An Đồng có kết quả nghi ngờ dương tính covid mười chín.
Chiều bốn tháng 11, lực lượng chức năng quận Lê Trân đã thực hiện phong tỏa.
Truy vết các trường hợp tiếp xúc tại tòa nhà Bạch Đằng, đường Trần Nguyên Hãn.
Nơi chị ITH làm việc.
Cơ quan chức năng xác định có 63 F1 làm cùng công ty của chị ith.
Theo điều tra dịch tễ, trước đó ngày 23 tháng 10, cả gia đình 5 người có về quê tại thôn 3.
Lâm Xá, xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều, Quảng Ninh.
Ở đó tới ngày hôm sau lại quay trở về nhà ở xã An Đông.
Tại xã Hồng Thái Tây trong những ngày gần đây đã phát hiện nhiều ca dương tính với covid mười chín.
Nên tỉnh Quảng Ninh đã nâng cấp độ dịch tại xã này lên cấp độ 3, tức màu cam.
Thông tin vừa rồi cũng cho thấy dịch bệnh thời gian này vẫn đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Tại nhiều địa phương.
Bởi vậy, để bảo vệ bản thân và gia đình, mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Cùng đó, để đảm bảo dịch không bùng phát, các tỉnh thành phố cần chủ động hơn nữa.
Cho công tác phòng chống dịch, tuân thủ hướng dẫn của chính phủ.
Đồng thời điều chỉnh cho phù hợp với tình hình tại địa phương.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ gửi tới quý vị khán giả những thông tin cập nhật mới nhất.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở các bản tin tiếp theo.